Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua trên địa bàn cả nước liên tiếp xảy ra các vụ cháy gây thiệt hại về người và tài sản.
Phần lớn nguyên nhân dẫn đến cháy nổ là do sự bất cẩn trong việc sử dụng nguồn nhiệt, nguồn lửa, việc sắp xếp hàng hóa không bảo đảm khoảng cách, lối thoát nạn.
Những nguy cơ về cháy nổ lại càng trở nên báo động khi cả nước đang bước vào mùa nắng nóng.
Nhiều khu vực nắng nóng cao điểm và nội dung cụ thể sẽ có trong tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy xảy ra trong những ngày vừa qua.
Vào tối ngày 1 tháng 4, lửa bùng lên cao và nhanh chóng lan rộng loạt căn nhà ven kênh đường Phạm Thế Hiển, quận 8, tp Hcm.
Người dân cố gắng dùng bình chữa cháy để dập lửa nhưng không thành.
Sau đó lửa bùng lên dữ.
Dội, người dân hoảng loạn tháo chạy.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 8 đã đến hiện trường dập lửa.
Hỗ trợ người dân rời khỏi khu vực đám cháy.
Vụ cháy gây thiệt hại nhiều nhà cửa, tài sản nhưng không gây thương vong về người.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 17 h ngày 31 tháng 3 tại nhà xưởng cho thuê chứa vải sợi rộng hơn 3.000 m hai.
Ở phường Thái Hòa, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Do nhà xưởng chứa nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát dữ dội và lan rộng.
Lực lượng chữa cháy đã chia thành nhiều hướng phun nước khống chế đám cháy.
Sau hơn một giờ nỗ lực chữa cháy, vụ cháy cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên một phần nhà xưởng đổ sập, nhiều vật dụng bị thiêu rụi.
Thưa quý vị và các bạn, nắng nóng như hiện nay, nguy cơ cháy nổ tăng cao.
Đặc biệt là tại nhà dân, cơ sở sản xuất kinh doanh, các cơ sở trọng điểm tập trung đông người.
Cháy nổ gia tăng đòi hỏi công tác phòng ngừa phải được chú trọng hơn nữa.
Chủ động và thực chất ngay từ cơ sở.
Chợ Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Chỉ cần chuông báo cháy đặt tại văn phòng ban quản lý vang lên, hệ thống máy bơm sẽ ngay lập tức hoạt động.
Và 8 khối nước ở bể nước ngầm bên dưới luôn sẵn sàng để chữa cháy bất cứ lúc nào.
Ngoài hệ thống cấp nước, nhiều bình chữa cháy xách tay cũng được trang bị.
Bảo đảm đội phòng cháy chữa cháy cơ sở có thể trực tiếp giải quyết các tình huống ngay từ khi mới phát sinh.
Theo phương châm 4 tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
2 năm trước có xảy ra sự cố ngoài khu vực chợ nhưng mà chúng tôi cũng đã kịp thời dập tắt.
Ngoài cái việc sử dụng 40 cái bình chữa cháy không có hiệu quả thì chúng tôi cũng kéo cái thiết bị máy nổ chữa cháy hai cái.
Hai cái hộ dân, một hộ là kinh doanh ở ngoài chợ, hai hộ dân kinh doanh ở ngoài chợ đã thành công.
Và hạn chế những cái rủi ro thấp nhất.
Với những khu chợ, trung tâm thương mại nhiều kiosk hàng hóa dễ cháy như thế này, đường cứu hộ cứu nạn nhỏ, công tác chữa cháy ban đầu rất quan trọng.
Khi sự cố cháy mới xảy ra, nếu phát hiện và xử lý kịp thời sẽ nhanh chóng dập tắt được đám cháy, góp phần ngăn chặn không để xảy ra cháy lớn, cháy lan.
Ngược lại, sự lúng túng trong xử lý sự cố ban đầu sẽ gây ra thiệt hại rất lớn về tài sản và thực tế đã có nhiều bài học đắt giá xảy ra.
Nếu như mà có cháy xảy ra thì tất cả mọi, ví dụ như những nơi mà bị á, thì mọi người ở trong chợ sẽ tập trung lại để cứu cho những cái cửa hàng đó. Biết rõ hết là phải phòng chống cháy như thế nào.
Nói chung là ở chợ là ban quản lý chợ cũng cung cấp cho mọi người giống như kiosk, giống như là một người là một bình chữa cháy và người nào cũng biết làm hết.
Thường xuyên duy trì và chú trọng tập huấn, huấn luyện nghiệp vụ cho các thành viên ban quản lý chợ.
Lực lượng chức năng cũng tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng xử lý cháy nổ, thoát nạn.
Cách sử dụng các phương tiện chữa cháy ban đầu khi có tình huống cháy nổ xảy ra cho từng tiểu thương.
Công tác kiểm tra phát hiện các tồn tại vi phạm cũng được duy trì, bảo đảm khắc phục ngay các nguyên nhân có thể dẫn tới cháy nổ.
Lực lượng công an xã luôn luôn đặt cái phòng chống cháy chữa cháy lên hàng đầu, nên là thường xuyên hàng tuần, hàng tháng.
Là xuống để cùng phối hợp với ban quản lý chợ để tuyên truyền đối với các cơ sở kinh doanh tại trung tâm chợ và các cái hộ dân gần gần bên kế bên trung tâm chợ.
Để chúng ta tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy để đảm bảo cái tính cao nhất về cái công tác cháy.

Chợ Bầu là một trong những khu chợ kết hợp trung tâm thương mại lớn nhất tỉnh Hà Nam.
Năm 2015, cháy lớn đã xảy ra tại chợ Bầu, thiêu rụi toàn bộ hàng hóa, gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Đây chính là bài học lớn đối với hàng trăm tiểu thương ở chợ cũng như ban quản lý chợ.
Sau vụ cháy, chợ Bầu được xây dựng lại, đầu tư hệ thống phòng cháy chữa cháy bài bản hiện đại.
Vấn đề quan trọng là việc vận hành, duy trì và bảo đảm công tác phòng cháy chữa cháy được thực chất trong quá trình hoạt động kinh doanh. Trong ban quản lý chợ thì sẽ.
Thường xuyên là đôn đốc anh em đi diễn tập, đi và đi thực hành lăn vòi hoặc là kiểm tra bình, sử dụng bình vào buổi tối để anh em nâng cao cái trình độ cái nghiệp vụ phòng cháy.
Khi có vấn đề đột xuất xảy ra thì có thể mình có chủ động.
Trong cái ngay khi lúc nó ngọn lửa nó còn bé.
Bản thân tôi thì cũng như những hàng kinh doanh của khu C chợ Hàng Mã, tôi cũng mong muốn cho toàn bộ ngành hàng mã của chúng tôi, khu C, lúc nào cũng đảm bảo phòng cháy chữa cháy diễn ra một cách tốt đẹp và chúng tôi cũng luôn luôn được học phòng cháy chữa cháy.
Tại các chợ truyền thống, các tiểu thương thường có thói quen câu móc thêm các thiết bị điện một cách tùy tiện, dễ dẫn đến tình trạng chập cháy quá tải.
Đây cũng chính là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến các vụ cháy chợ thời gian vừa qua.
Việc tập trung rà soát, chấn chỉnh, kiểm tra thường xuyên tại các gian hàng cần phải được ban quản lý chú trọng, đặc biệt là vào ban đêm và thời điểm nắng nóng như hiện nay.
Trong quá trình kiểm tra các cái gian hàng thì các anh cũng kiểm tra xem là các cái hộ kinh doanh tiểu thương có móc thêm các cái thiết bị điện ngoài cho phép.
Ngoài cho phép câu móc thêm các cái thiết bị điện, cắm thêm các ổ cắm, sử dụng thêm các cái đèn mà không phải là loại đèn phòng nổ, đèn chống cháy.
Những cái thiết bị lưu điện.
Hoặc các thiết bị cắm ngoài mà nó có nguy cơ là sẽ gây ra hiện tượng là quá tải.
Thường xuyên là nhắc nhở cái việc chấp hành cái nội quy rõ ràng của ban quản lý chợ đề ra đối với việc sử dụng các cái thiết bị điện.
Ban đêm, thời điểm thường xuyên khởi phát các vụ cháy. Đây cũng là thời điểm gây khó khăn nhất trong công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhiều vụ cháy thương tâm gây thiệt hại lớn về người và tài sản thường xảy ra vào ban đêm, khiến người dân không thể thoát ra ngoài, dẫn tới ngạt khói và tử vong.
Bởi vậy, việc chủ động phòng ngừa, thực tập các phương án thoát nạn đối với từng loại hình cần phải được đặc biệt quan tâm. Thưa quý vị và các bạn, nên chọn ngành hay chọn trường? Đây có lẽ là băn khoăn của nhiều người trước ngưỡng cửa đại học. Và rất nhiều trong số đó đã đạt được cả hai điều này khi đăng ký tuyển sinh học ngành phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại trường Đại học Phòng cháy chữa cháy. Đây cũng là
Cơ sở đào tạo duy nhất ở Việt Nam được Bộ Công an giao nhiệm vụ đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao làm công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho lực lượng công an nhân dân và các ngành kinh tế trọng điểm quốc gia, phục vụ đắc lực cho sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Học viên của nhà trường sau khi tốt nghiệp đều có thể đáp ứng ngay nhiệm vụ yêu cầu công tác đặt ra và các học viên hệ dân sự thì 100% đều có việc làm.
Tiểu mục Bạn nên biết tuần này sẽ giới thiệu cụ thể hơn về đào tạo hệ dân sự của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an.
Là giám đốc một công ty hoạt động kinh doanh dịch vụ tư vấn về phòng cháy chữa cháy, anh Thưởng đã lựa chọn hệ dân sự của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy để đăng ký theo học.
Không chỉ cá nhân anh mà con trai anh cũng lựa chọn ngôi trường này để học tập.
Mong muốn ngay từ đầu được trang bị một cách bài bản, đầy đủ những kiến thức chuyên ngành đặc thù của lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tin tưởng, an tâm khi con tôi đã chọn vào trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Các doanh nghiệp nước ngoài bây giờ rất quan tâm về vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Khi các con học năm thứ nhất, thứ hai thì các doanh nghiệp nước ngoài đã có hướng và có thể là tuyển dụng trực tiếp tại nhà trường.
Và sau này các con ra là sẽ có cơ hội việc làm trong các tập đoàn lớn rất cao.
Chương trình đào tạo liên tục được cập nhật, đổi mới, sát với tình hình thực tiễn.
Chú trọng chuyên môn sâu gắn với tính ứng dụng thực hành phát triển công nghệ.
Trong quá trình học, sinh viên có cơ hội tham gia làm việc, trao dồi kinh nghiệm tại các doanh nghiệp lớn trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Đây cũng là nền tảng để nhiều học viên tiếp cận với các doanh nghiệp có nhu cầu nhân sự về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy để lựa chọn cho mình một công việc phù hợp.
Và thực tế, 100% học viên hệ dân sự của nhà trường đều có việc làm sau khi tốt nghiệp.
Trở thành các chuyên gia trong lĩnh vực quản lý dự án, hướng dẫn nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy, phụ trách an toàn cháy nổ của các tập đoàn nhà nước, doanh nghiệp tư nhân và các công trình trọng điểm quốc gia.
4 năm tại trường thì em cảm thấy những kiến thức mà trường đã trang bị chúng em thực sự rất bổ ích.
Và ngay từ những năm thứ hai, em đã được tiếp xúc với các doanh nghiệp để có thể giúp các doanh nghiệp tư vấn về phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra thì em cũng có thể cộng tác với bên luật sư, văn phòng luật sư để có thể giúp tháo gỡ.
Mắc về phòng cháy chữa cháy. Trong quá trình học tập tại môi trường phòng cháy chữa cháy thì đã tạo điều kiện cho chúng em tiếp xúc rất nhiều với thực tế.
Về các yêu cầu chuyên môn cũng như về kỹ thuật quy chuẩn cho chúng em tiếp cận được các tiêu chuẩn quy chuẩn phòng cháy sớm.
Chính vì thế sau khi ra trường tốt nghiệp, em đã có thể có cơ hội việc làm luôn trong các đơn vị về công ty về tư vấn thiết kế.
Và những kiến thức chuyên môn của trường đã tạo ra cho bọn em những sâu chuỗi để sau này trong quá trình làm việc.
Bọn em có thể tiếp cận hiểu quy tiêu chuẩn quy chuẩn một cách chính xác.
Hiện nay thì tôi cũng là một học viên của hệ dân sự của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Thì tập đoàn luôn sẵn sàng đón nhận những học viên đã và đang thực tập hoặc đã tốt nghiệp vào để trao cơ hội cho họ có thể làm việc tại tập đoàn cũng như.
Từ những kinh nghiệm của họ có thể là giúp ích cho tập đoàn đảm bảo hướng đi đúng đắn trong quá trình phát triển lâu dài của tập đoàn.
Tuyển sinh đại học ngoài ngành công an hệ dân sự.
Mở rộng đối tượng đào tạo, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã góp phần cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho xã hội.
Có chuyên môn, trình độ và kỹ năng làm việc trong môi trường quốc tế.
Chúng tôi cũng đã tham mưu để xây dựng các chương trình, các đề cương chi tiết các học phần để đáp ứng tiêu chuẩn.
Đầu ra cho người học đối với hệ ngoài ngành công an.
Người học thì có thể làm việc được trong môi trường quốc tế.
Có thể tham mưu xây dựng hệ thống các văn bản pháp quy tháo gỡ.
Khó khăn vướng mắt trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy đối với các cơ quan doanh nghiệp.
Và có thể làm các chuyên gia đầu ngành trong những lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Như là thiết kế rồi chỉ huy thi công, giám sát xây dựng các công trình trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Như vậy thì chương trình đào tạo cũng được chuyển đổi theo định hướng là đào tạo thực tiễn.
Trong đó thực hành các.
Mô hình được đầu tư trang bị rất là hiện đại.
Học viên của chúng tôi ra trường thì đã được nhận và thực hiện cái nhiệm vụ công tác phòng cháy.
Cho các ngành kinh tế, văn hóa xã hội và các cơ sở rất quan trọng.
Đặc biệt là tham gia vào các lực lượng của phòng cháy cháy của các tập đoàn lớn.
Như dầu khí, như điện lực, như mỏ và khai khoáng.
Thế rồi cũng tham gia rất nhiều những cái hoạt động về phòng cháy cháy ở cơ sở.
Lực lượng phòng cháy cháy mà.
Chúng tôi đào tạo hệ dân sự ra thì chính là cánh tay nối dài của lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy hiện nay.
Họ cũng là những cái lực lượng mà có một cái kiến thức, kỹ năng và cái chuyên môn nghiệp vụ tốt.
Để cùng với lực lượng chuyên nghiệp phòng cháy cháy tăng cường công tác quản lý nhà nước về phòng cháy cháy.
Và giúp cho cái công tác phòng cháy cháy tại các cơ sở làm được tốt hơn.
Và cũng góp phần cho cái kiềm chế và hạn chế cái cháy xảy ra.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy tiếp tục tuyển sinh đại học ngoài ngành công an hệ dân sự.
Chủ động chỉ tiêu tuyển sinh với nhiều quyền lợi và thu hút đông đảo học viên đăng ký ngành học này.
Những thông tin mà phụ huynh và học sinh quan tâm liên tục được cập nhật trên các phương tiện.
Kênh thông tin trên các nền tảng mạng xã hội.
Mong muốn tạo điều kiện thuận lợi nhất để học viên có thể tiếp cận và đăng ký tuyển sinh vào trường.